Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang được thiên nhiên ưu đãi về khí hậu, thổ nhưỡng, đặc biệt thích hợp để trồng các loại cây ăn quả theo hướng hàng hóa chất lượng cao.
Những năm qua, huyện miền núi này đã triển khai nhiều giải pháp để hình thành các vùng cây ăn quả tập trung, tăng năng suất, chất lượng, từng bước hướng tới là vùng cây ăn quả trọng điểm của cả miền Bắc.
Với điều kiện thổ nhưỡng khí hậu rất phù hợp cho phát triển cây ăn quả, những năm qua, huyện Lục Ngạn đã tập trung cho phát triển những loại cây ăn quả đem lại giá trị cao cho bà con.
Với gần 28.000 hecta cây ăn quả, đây được coi là một trong những vùng trồng cây ăn quả lớn nhất của miền Bắc, trong đó có hơn 15.000 hecta vải thiều và gần 7.000 hecta cây có múi.
Để quảng bá, giới thiệu cung ứng các loại trái cây chất lượng cao, những sản phẩm đặc trưng được chế biến từ nông lâm sản của các xã, thị trấn trong huyện ra thị trường.
Đồng thời kết nối giữa nhà nông với doanh nghiệp, thu hút du khách, tạo điều kiện phát triển kinh tế du lịch của huyện sau này.
Trong 3 ngày từ 20 đến 22 tháng 11 tới đây, huyện Lục Ngạn sẽ tổ chức hội chợ cam bưởi và các sản phẩm đặc trưng năm 2020.
Hội chợ năm nay sẽ bao gồm các tour du lịch sinh thái trải nghiệm các vườn cây ăn quả phục vụ các du khách đến tham quan hội chợ và mua sắm.
Bên cạnh đó, trong khuôn khổ diễn ra hội chợ, Ủy ban nhân dân huyện Lục Ngạn sẽ khai trương sàn giao dịch thương mại điện tử các loại trái cây của huyện, đấu giá vườn và cây ăn quả chất lượng mẫu mã đẹp.